Tiếp tục chương trình làm việc tại Đồng Nai, sáng ngày 3 tháng 5, đoàn giám sát Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018 tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phát biểu ý kiến kết luận buổi giám sát, đồng chí Đỗ Bá Tỵ đề nghị các đơn vị cần xác định công tác phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, không khoán trắng cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy, có biện pháp hướng dẫn, tập huấn các kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra cháy nổ, sử dụng các thiết bị, rà soát các cơ sở, địa bàn có nguy cơ xảy ra cháy nổ cao để chủ động phòng chống, tăng cường việc thanh tra, kiểm tra theo quy định.